Nhưng cho đến nay, rất nhiều người đang sa vào những hệ lụy của hoạt động này.
Ngoài phổ biến là kinh doanh các mặt hàng, sản phẩm, một hình thức đa cấp mới đã xuất hiện trong lĩnh vực huy động vốn.
Tại Khánh Hòa, từ trước Tết đến nay, nhiều người nghi ngờ về hoạt động không rõ ràng.
Minh bạch của công ty Phúc Gia Bảo 868 Nha Trang là một trong rất nhiều chi nhánh trên cả nước.
Của công ty cổ phần đầu tư thương mại Phúc Gia Bảo 68 có trụ sở tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Mờ mắt vì lợi nhuận siêu khủng, nhiều người đang trở thành nạn nhân của việc huy động vốn dưới hình thức đa cấp tại công ty này.
Hợp đồng, hợp tác, kinh doanh, đó là chiêu thức mà công ty cổ phần đầu tư thương mại Phúc Gia Bảo.
Mời chào các nhà đầu tư. Nội dung ghi trong hợp đồng là hợp tác để xây dựng hệ thống cà phê.
Nấm linh chi đỏ, nhà hàng và siêu thị. Nhà đầu tư có thể lựa chọn góp vốn theo từng gói tiền.
Từ 12 triệu 600 ngàn đồng đến 72 triệu 600 ngàn đồng. Mỗi người có thể mượn chứng minh nhân dân.
Của nhiều người để góp vốn. Hợp đồng được nhân bản, tương ứng với đó là vô số những phiếu thu.
Tùy vào số vốn góp, chỉ sau một thời gian ngắn, nhà đầu tư có thể thu về lợi nhuận gấp 300 đến 400.
Theo lời một nhà đầu tư thuộc dạng cấp cao, riêng chi nhánh Phúc Gia Bảo ở Nha Trang đã huy động.
Tổng cộng gần 61 tỷ đồng từ khoảng 1.600 hợp đồng. Từ trước Tết đến nay, công ty này lơ hẳn.
Việc trả tiền hàng tháng, nhiều người sống dở chết dở vì đã chót vay nặng lãi để góp vốn.
Tìm hiểu trên trang mạng mã số công ty.vn, công ty cổ phần đầu tư thương mại Phúc Gia Bảo.
Trụ sở đặt tại Bà Rịa Vũng Tàu, do ông Nguyễn Thế Anh là người đại diện theo pháp luật.
Công ty này được cấp phép kinh doanh hoạt động từ cuối năm 2014, mở chi nhánh tại nhiều tỉnh thành trên.
Cả nước. Nhiều người tin vào sự hào nhoáng phô trương trên trang web của công ty này.
Tại Nha Trang, công ty này cũng đã kịp thành lập chi nhánh Phúc Gia Bảo 868 tại 30B Lê Hồng Phong.
Vào tháng 10 năm 2015 do bà Trần Thị Sáng là người đại diện theo pháp luật. Những nhà đầu tư ở Nha.
Trang không ai ngờ, sau những ngày khai trương rầm rộ thì từ Tết đến nay, trụ sở văn phòng đã đóng cửa.
Khi mà công ty là nó đã đưa bảng hiệu lên khai trương hoặc là mở một văn phòng chi nhánh nào đó.
Em cũng nghĩ nó hoạt động rất là bình thường, hiệu quả trong vòng mấy.

trang cũng đã đưa bản hiệu lên khai trương hoặc là mở một văn phòng chi nhánh nào đó thì em cũng nghĩ nó hoạt động rất là bình thường hiệu quả trong vòng mắt

Những nhà đầu tư và đi mướn dạng như xã hội đen vậy đó, khống chế chúng tôi đó và đe dọa chúng tôi. Nhưng chúng tôi đã.
Vì chúng tôi, vì tất cả những nhà đầu tư, chúng tôi đã nổi đơn lên công an để kêu cứu.
Quán cà phê trên đường Tô Hiến Thành này từng là nơi gặp gỡ của những hội viên công ty Phúc Gia Bảo 868.
Nay đã di rời sang đường Nguyễn Thị Minh Khai.
Theo các nhà đầu tư, mặt bằng này cũng sắp sửa di rời.
Những nhà đầu tư, những nạn nhân của huy động vốn đa cấp, chỉ còn lại những thẻ hội viên uống cà phê miễn phí.
Tiền mất, sau lưng là những khoản vay nặng lãi đến hạn.
Hàng ngày họ đến đây chờ đợi tín hiệu trả tiền của công ty trong vô vọng.